Mở rộng điều tra vụ Việt Á, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với ông Phạm Xuân Thăng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương và ông Phạm Mạnh Cường, nguyên Giám đốc Sở Y tế Hải Dương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty Việt Á và các đơn vị địa phương có liên quan, thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Mở rộng điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Phạm Xuân Thăng và ông Phạm Mạnh Cường có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, chỉ đạo làm trái các quy định của pháp luật trong đấu thầu để công ty Việt Á thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng tài sản nhà nước, đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước.
Chỉ vì rủ một người bạn vào nhậu không được dẫn đến mâu thuẫn, bị cáo Nguyễn Văn Hà trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã đâm chết bạn nhậu.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động bị cáo Nguyễn Văn Hà về tội giết người.
Theo cáo trạng, bị cáo Hà và anh Nguyễn Hữu Tiến đang nhậu thì thấy một người bạn, Tiến rủ vào nhậu cùng nhưng người này bỏ đi. Sau đó Tiến đổ lỗi cho Hà vì nợ nần người bạn trên nên mới bị từ chối nhậu cùng.
Bực tức, Hà đã chạy vào bếp lấy kéo đâm vào ngực Tiến khiến Tiến tử vong ngay trên đường đến bệnh viện.
Trước hội đồng xét xử, Nguyễn Văn Hà đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hà 19 năm tù về tội giết người.
Do mâu thuẫn bực tức về chuyện gia đình, đối tượng Âu Văn Quỳnh, trú tại huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã có hành vi hủy hoại tài sản người khác, gây thiệt hại khoảng 13 triệu đồng.
Tối ngày 13 tháng 9, Âu Văn Quỳnh to tiếng cãi nhau với con trai là Âu Trung Kiên. Do bực tức, Quỳnh đã cầm can xăng đổ lên xe của con trai rồi châm lửa đốt.
Chiếc xe bị cháy phát ra tiếng nổ và cháy lan làm hư hỏng các đồ đạc để ở hiên nhà, tường nhà bị ám khói đen. Lực lượng công an và người dân xung quanh kịp thời dập tắt đám cháy.
Rất may vụ cháy không gây thiệt hại về người. Hiện đối tượng đang bị công an huyện tạm giữ để điều tra xử lý theo quy định.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Tấn Hóa, trú tại huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi giết người.
Tối 13 tháng 9, sau khi ăn nhậu, Cao Hoài Thắng đã rủ Nguyễn Tấn Hóa và Châu Hoài Bắc cùng chơi bài ăn thua bằng tiền.
Trong lúc đang chơi thì xảy ra mâu thuẫn, Hóa lấy dao giấu sẵn trong người đâm hai nhát vào bụng Thắng. Khi Bắc vào can ngăn thì bị Hóa đâm vào chân bị thương. Thắng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại cơ quan điều tra, Hóa khai đã nhiều lần mâu thuẫn từ trước với Thắng. Trước lúc xảy ra vụ án, Hóa đến nhà một người quen trộm dao giấu trong người.
Từ thành phố Cần Thơ xuống tỉnh Hậu Giang cướp giật bông tai người đi đường, Phan Lê Thành Hoàng Thọ, chú thành phố Cần Thơ đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Thọ điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 61 hướng từ xã Tân Bình về thị trấn Kinh Cùng, huyện Phụng Hiệp. Thọ thấy một người phụ nữ có đeo bông tai.
Đang điều khiển xe đạp chiều ngược lại. Lập tức Thọ quay đầu xe, tăng ga áp sát người phụ nữ rồi giật chiếc bông tai, nhưng cả hai bị ngã xuống đường.
Lúc này Thọ bị người đi đường bắt giữ cùng tăng vật và phương tiện giao cho cơ quan công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh phối hợp với Công an huyện Châu Thành chia thành 3 tổ công tác đột kích vào 3 điểm đang hoạt động tổ chức đánh bạc, bắt quả tang và mời làm việc 7 người có liên quan.
Hàng ngày đối tượng Trần Thị Ánh Tuyết sử dụng điện thoại để nhận phơi đề.
Mỗi ngày số tiền trên phơi đề mà các đối tượng giao nhận với nhau thấp nhất là khoảng 70 triệu đồng, cao nhất khoảng 100 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 19 triệu đồng, 11 điện thoại di động và 8 cuốn tập ghi phơi số đề cùng với nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Tối qua trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp Cầu 2, xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, hai xe máy lưu thông cùng chiều đã bất ngờ va chạm vào nhau khiến 3 người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6.
Giờ tối qua, xe máy biển kiểm soát 36B1 19841 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ huyện Đồng Phú đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đoạn ấp Cầu 2 xã Đồng Tiến bất ngờ va chạm với xe máy biển kiểm soát 61G1 11198 cùng chiều phía trước.
Vụ va chạm mạnh đã khiến 4 người trên hai xe máy ngã văng xuống đường, 3 người bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu và hai phương tiện đã bị hư hỏng.
Thực tế cho thấy.
Để kéo giảm vi phạm và các vụ tai nạn giao thông có liên quan đến lái xe uống rượu bia thì giải pháp căn cơ nhất vẫn là người dân phải tự giác chủ động, thực hiện nghiêm quy định đã uống rượu bia thì không lái xe.
Để góp phần nâng cao hiệu quả công tác giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đội Cảnh sát giao thông trật tự Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với các đoàn thể tuyên truyền và ký cam kết chấp hành các quy định trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị đối với các nhà hàng, quán ăn, uống dịch vụ trên địa bàn.

Và các vụ tai nạn giao thông có liên quan đến lái xe uống rượu bia thì giải pháp căn cơ nhất vẫn là người dân phải tự giác chủ động thực hiện nghiêm quy định đã uống rượu bia thì không lái xe. Để góp phần nâng cao hiệu quả công tác giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp với các đoàn thể tuyên truyền và ký cam kết chấp hành các quy định trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị đối với các nhà hàng, quán ăn uống dịch vụ trên địa bàn. Lựa chọn những ngày cuối tuần, ngoài giờ làm việc, đội cảnh sát giao thông.

Đã uống rượu bia thì không lái xe, đồng thời là cũng lên án phê phán các trường hợp mà lái xe cố tình khi mà uống rượu bia rồi mà vẫn lái xe.
Công an thành phố sẽ tổ chức bố trí các lực lượng tuần tra kiểm soát và xử lý nồng độ cồn tại các cái vị trí có nhiều các nhà hàng quán ăn để nâng cao tính răn đe và phòng ngừa tai nạn giao thông.
Ngoài việc xử lý vi phạm hành chính đối với những trường hợp lái xe vi phạm quy định nồng độ cồn, Công an thành phố Hạ Long cũng sẽ gửi thông tin người vi phạm về nơi cư trú để có hình thức xử lý bổ sung đối với các trường hợp người vi phạm là cán bộ, đảng viên.
Thưa quý vị, adeno là virus gây bệnh cúm. Tại Việt Nam thì bệnh do virus adeno từng lưu hành rộng rãi ở nhiều nơi trong cả nước, trong đó trẻ em là đối tượng có nguy cơ mắc bệnh cao.
Bệnh thường xuất hiện vào thời điểm giao mùa xuân hè hoặc là thu đông. Hiện tại ở nước ta chưa có.
Vaccine phòng ngừa adenovirus. Vì vậy, tuân thủ các giải pháp phòng ngừa không đặc hiệu vẫn là giải pháp cơ bản.
Tại phòng điều trị này, chủ yếu là các bệnh nhi trong tình trạng khá nặng, viêm phổi do adenovirus gây suy hô hấp, sốt kéo dài hơn 2 tuần, tổn thương phổi.
Trong khi đó, theo thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương, chỉ tính riêng trong tuần từ mùng 5 đến 11 tháng 9, bệnh viện đã ghi nhận 151 trường hợp dương tính với adenovirus, tăng gần 2,2 lần so với tuần trước đó.
Có bạn nhiễm viêm phổi rất là nặng thì phải điều trị về suy hô hấp, phải hỗ trợ bằng thở oxy, có bạn phải thở máy và có một số bạn thì chỉ viêm mức độ viêm nhẹ thôi thì các bạn có thể cai dần oxy và tự thở và có thể xuất viện sau khoảng 7 đến 14 ngày.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, năm nay số trẻ nhập viện do virus này tăng đột biến.
Trẻ nhập viện với các biểu hiện sốt cao, ho, khò khè, có thể kèm theo viêm kết mạc mắt.
Và rối loạn tiêu hóa, có trẻ có biểu hiện khó thở.
Đáng nói, một số trẻ tử vong do nhiễm virus adeno.
adeno có thể gây bệnh ở mọi đối tượng và mọi lứa tuổi đặc biệt là ở trẻ em và những người có sức đề kháng kém

các bác sĩ bệnh viện nhi trung ương cho biết năm nay số trẻ nhập viện do virus adeno